Trên toàn lãnh thổ Việt Nam có hai vùng được xem là những vựa lúa lớn, đó là đồng bằng sông Hồng và đồng bằng sông Cửu Long.
Từ hai vựa lúa này đã giúp Việt Nam trở thành một trong ba nước xuất khẩu lúa gạo lớn của thế giới.
Tuy nhiên trong vài năm trở lại đây, sự biến đổi khí hậu, xâm nhập mặn ăn sâu vào đồng bằng sông Cửu Long.
Đã khiến cho diện tích lúa của Việt Nam bị thu hẹp.
Theo thống kê sơ bộ, Việt Nam là quốc gia có tốc độ tăng trưởng dân số cao và dân số rất trẻ.
Trong khi tác động của biến đổi khí hậu và dịch bệnh đã đặt ra cho các quốc gia nói chung và Việt Nam nói riêng.
Cần phải có chính sách đảm bảo an ninh lương thực quốc gia trong những năm tới.
Từ một quốc gia thiếu ăn, Việt Nam đã trở thành một trong ba nước xuất khẩu lúa gạo lớn của thế giới.
Sản lượng đạt từ 5 đến 7 triệu tấn một năm.
Gần đây, khi đồng bằng sông Cửu Long bị xâm nhập mặn, hạn hán khốc liệt.
Vì vậy các địa phương, đơn vị ở khu vực này đã áp dụng các tiến bộ khoa học công nghệ.
Đầu tư vào sản xuất.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn giao cho triển khai thực hiện hai đề tài.
Một là cái đề tài xây dựng cái gói kỹ thuật canh tác tiên tiến cho lúa ở đồng bằng sông Cửu Long.
Thứ hai là một dự án sản xuất thử, sản xuất các giống lúa để phục vụ cho sản xuất thương mại các giống lúa thương phẩm.
Vốn sản xuất nông nghiệp Việt Nam phụ thuộc nhiều vào thời tiết, khí hậu.
Thị trường tiềm ẩn nhiều rủi ro.
Cơ sở hạ tầng nông nghiệp nông thôn còn nhiều bất cập so với yêu cầu của nền sản xuất hàng hóa tập trung và cạnh tranh quốc tế.
Ông nông dân mình thì ông cứ làm theo cá lẻ, cá thể.
Họ muốn tự do, muốn trồng cái gì cũng trồng.
Trồng không bán không được không chặt.
Ông chặt xong thời gian sau ông trồng rồi ông trồng thứ khác.
Còn ông doanh nghiệp mình thì cứ.
Theo thương lái.
Mua đồ của thương lái thì gom chỗ này chỗ kia.
Việt Nam là một trong những quốc gia chịu tác động nặng nề do biến đổi khí hậu và thiên tai.
Những dự báo cho thấy thiệt hại kinh tế do thiên tai gây ra có thể lên tới 3 đến 5% GDP một năm.
Tác động của biến đổi khí hậu và nước biển dâng, nông nghiệp Việt Nam có nguy cơ giảm 7,2 triệu tấn lúa.
Và ảnh hưởng đến 32,2% diện tích đất nông nghiệp vào cuối thế kỷ 21.
Vì vậy, việc chuyển đổi và tìm tòi các loại cây con thích ứng với xâm nhập mặn và hạn hán là hướng đi rất cần trong lúc này.
Phải chuyển nhiều cái diện tích để mà nông dân có thể trồng được cây xoài chẳng hạn.
Là một vùng xoài rất lớn chẳng hạn.
Thì nông dân thấy à, nhà nước tạo cơ sở thế này thì tôi sẽ.
Hướng dinh dưỡng của thời đại là bữa ăn hàng ngày của con người không quá chú trọng vào tinh bột gạo.
Mà đa dạng hóa các loại lương thực, thực phẩm để cung cấp đủ năng lượng cho mọi hoạt động.
Vì vậy, trước hiện tượng biến đổi khí hậu và dịch bệnh đang lây lan.
Việc tìm cây con phù hợp với khí hậu, thổ nhưỡng của Việt Nam.
Cũng là cách để Việt Nam bảo đảm an ninh lương thực trong những năm tới.